Hôm qua, Công an thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An cho biết vừa bắt giữ một nhóm đối tượng gây ra vụ cướp tài sản trên địa bàn vào đêm ngày 20 tháng 11.
Đây là nhóm đối tượng đã có tiền án tiền sự, sử dụng hung khí để cướp tài sản, gây bức xúc cho người dân địa phương.
Trước đó khoảng 21 h ngày 20 tháng 11, tiếp nhận thông tin có 4 nam thanh niên sử dụng hung khí đe dọa cướp tài sản của người đi đường.
Gồm ba điện thoại di động, một xe đạp điện và 200.000 đồng tiền mặt, tổng trị giá khoảng 14 triệu đồng.
Công an thị xã Cửa Lò nhanh chóng xác lập chuyên án đấu tranh.
Sau một thời gian tập trung điều tra, lực lượng công an xác định và ra quyết định bắt khẩn cấp 4 đối tượng.
Gồm Cao Trọng Quân, Nguyễn Đình Anh và Cao Văn Điệp đều trú tại xã Nghi Kim, thành phố Vinh.
Phạm Hậu Giang, chú tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh.
Khám xét khẩn cấp nhà các đối tượng, lực lượng công an thu giữ một thanh kiếm và ba dao.
Hiện công an thị xã Cửa Lò đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đồng thời hoàn tất hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can theo quy định của pháp luật.